Với miền Trung, ảnh hưởng của không khí lạnh cũng không còn đáng kể.
Trong đêm nay mây nhiều chỉ còn duy trì ở khu vực ven biển các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế.
Cùng với đó là hiện tượng sương mù nhẹ tiếp tục xuất hiện nhiều nơi.
Nên tầm nhìn xa ở khu vực này cũng giảm đáng kể, nhất là trong khoảng thời gian từ 4 đến 8 giờ sáng mai.
Sang ngày mai miền Trung cũng bắt đầu tuần mới với tiết trời tạnh ráo, nắng sớm.
Nền nhiệt cao nhất ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Bình sẽ ở mức từ 25 đến 27 độ.
Từ Thừa Thiên Huế đến Quảng Ngãi, mức nhiệt là từ 28 đến 29 độ.
Còn phần từ Bình Định đến Bình Thuận, nhiệt độ cao từ 29 đến 31 độ.
Trong khi thời tiết ở Bắc Bộ và miền Trung có những dấu hiệu tích cực thì ở miền Nam.
Tại Tây Nguyên và Nam Bộ vẫn là những ngày không mưa, trời nắng sớm.
Mức nhiệt cao nhất ngày mai ở khu vực Tây Nguyên sẽ từ 29 đến 32 độ.
Còn ở Nam Bộ, miền Đông nóng cục bộ với mức nhiệt là từ 34 đến 35 độ.
Còn với miền Tây, nhiều sông ngòi, kênh rạch, không khí cũng hài hòa, dễ chịu hơn.
Nhiệt độ là từ 33 đến 34 độ.
Trên biển ở khu vực biển từ Bình Thuận trở vào đến Cà Mau, khu vực phía Tây vùng biển phía Nam Biển Đông.
Bao gồm vùng biển phía tây khu vực huyện đảo Trường Sa, có gió đông bắc mạnh ở mức cấp 5.
Có lúc cấp 6 và không còn xảy ra gió giật nữa.
Với khu vực phía Bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Có gió đông bắc đến đông mạnh ở mức cấp 4 đến cấp 5.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.